Thưa quý vị, nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Hôm qua đã đến thủ đô Bắc Kinh, bắt đầu chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Hôm nay, tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh, Tổng bí thư Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình sẽ chủ trì lễ đón chính thức Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Ngay sau lễ đón, Tổng bí thư hai nước sẽ tiến hành hội đàm cấp cao và chứng kiến lễ ký kết nhiều văn kiện quan trọng.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhằm đề cao đường lối đối ngoại.
Trong đó khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam, coi trọng quan hệ với Trung Quốc là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại.
Mong muốn phát triển lâu dài, ổn định, ngày càng hiệu quả, thực chất, theo tinh thần nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Đồng thời làm rõ những quan tâm, lập trường đúng đắn, các lợi ích chính đáng của Việt Nam.
Cùng với đó, chuyến thăm cũng thể hiện sự ủng hộ đối với những tư tưởng và đường lối phát triển của Đại hội 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Có lợi cho hòa bình, hợp tác, phát triển.
Vị trí hạt nhân lãnh đạo của Tổng Bí thư Tập Cận Bình được Đảng Cộng sản Trung Quốc xác lập.
Đồng thời thúc đẩy chính sách của Trung Quốc về hữu nghị hợp tác với Việt Nam.
Ủng hộ Việt Nam phát triển, có vị thế quốc tế ngày càng cao, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.